Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa bắt đối tượng Cao Văn Hưng ở xã Diễn Bích, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Về tội gây dối trật tự công cộng và sử dụng súng trái phép.
Theo cơ quan chức năng tỉnh Nghệ An, vào chiều ngày 12 tháng 4, trong lúc dự đám cưới tại xã Diễn Yên.
Nhóm của Cao Văn Hưng đã có mâu thuẫn xô xát với Phạm Trung Hiếu tại xóm 16 xã Diễn Yên.
Khiến cho Phạm Trung Hiếu bị thương phải đưa vào Bệnh viện Đa khoa Phủ Diễn điều trị.
Sau đó, Cao Văn Hưng cùng đồng bọn đã cầm súng tiểu liên K50 đến khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Phủ Diễn tìm Phạm Trung Hiếu.
Không tìm được Hiếu tại đây, Cao Văn Hưng đã dùng súng bắn 4 phát lên trần nhà tại khoa cấp cứu gây hoang mang.
Náo loạn cho y bác sĩ, bệnh nhân. Ngay sau đó, Hưng cùng đồng bọn bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an Diễn Châu đã phát lệnh truy nã. Vào ngày 25 tháng 4, đối tượng Hưng đã bị công an huyện bắt giữ.
Và đã khai nhận về hành vi phạm tội của mình. Được biết trước đó, Hưng đã có 6 tiền án tiền sự về gây thương tích và đánh bạc.
Hiện công an Diễn Châu đang hoàn thiện hồ sơ khởi tố Cao Văn Hưng về tội gây dối trật tự và sử dụng vũ khí trái phép.